Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến ngày 26 tháng 2, trên cả nước đã xuất hiện 34 ổ dịch cúm gia cầm.
Bao gồm 29 ổ dịch do H5N6 và 5 ổ dịch do H5N1.
Hiện cả nước có 11 tỉnh thành phố xuất hiện cúm gia cầm là Quảng Ninh, Hà Nội, Bắc Ninh, Hòa Bình, Thanh Hóa, Nghệ An.
Trà Vinh, Thái Bình, Bình Dương, Ninh Bình và Hải Phòng. Tổng số gia cầm chết tiêu hủy là hơn 100.000 con.
Trong thời gian tới, dịch bệnh có thể tiếp tục xảy ra do hiện nay tổng đàn gia cầm rất lớn, lên đến hơn 460 triệu con.
Trong khi điều kiện thời tiết thay đổi bất lợi, nhu cầu vận chuyển, giết mổ, tiêu thụ phục vụ các lễ hội đầu năm tăng cao.
Việc tổ chức tiêm vaccine cúm gia cầm cho đàn gia cầm đạt tỷ lệ thấp tại một số địa phương, nhất là đối với chăn nuôi gia cầm nông hộ.